Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Trị, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị.
Về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và công tác xây dựng Đảng từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh đến nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng trước những kết quả mà tỉnh Quảng Trị đạt được trong gần 5 năm qua.
Là tỉnh có xuất phát điểm thấp, thời tiết khắc nghiệt, quy mô nền kinh tế nhỏ, sức cạnh tranh nền kinh tế còn thấp.
Hệ thống giao thông kết nối vùng còn hạn chế, nhưng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân có khát vọng vươn lên mạnh mẽ.
phát biểu tại buổi làm việc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân vui mừng trước những kết quả mà tỉnh quảng trị đạt được trong gần năm năm qua